Được xây dựng cách đây 25 năm, chợ Yến cũ ở xã An Hòa, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã xuống cấp.
Gây ô nhiễm môi trường khu dân cư và trường học, cản trở đường giao thông liên xã và mất an toàn cháy nổ.
Từ bất cập trên, chính quyền các cấp tỉnh Phú Yên đã cho xây dựng chợ mới khang trang và thoáng mát.
Thế nhưng trong quá trình chuyển chợ lại gặp phải sự phản đối của một số hộ dân.
Gây bất bình trong cộng đồng dân cư. Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Lý do được một số tiểu thương và người dân đưa ra chủ yếu là do chợ mới nằm xa khu dân cư.
Không thuận tiện trong việc đi lại mua bán cho người già và trẻ em, nhất là vào mùa mưa.
Tuy nhiên, theo chính quyền địa phương, việc xây dựng chợ mới hoàn toàn nằm trong quy hoạch xây dựng nông thôn mới.